Thành phố Đà Nẵng vừa đón những hành khách đầu tiên trên chuyến bay thẳng từ Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc đến Đà Nẵng.
Việc khai trương và đưa vào khai thác đường bay thẳng Đà Nẵng Đài Bắc được kỳ vọng là sẽ tạo thuận lợi cho sự phát triển du lịch giữa hai khu vực này.
Đây là lần đầu tiên đưa dịch vụ hàng không giá rẻ kết nối giữa Đài Loan và khu vực miền Trung của Việt Nam.
Lịch khai thác đường bay giữa Đà Nẵng Đài Bắc được thực hiện 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ ba, thứ sáu và chủ nhật.
Bằng máy bay Airbus A320 với 180 ghế đồng hạng phổ thông, tổng thời gian bay là 2 giờ 35 phút.
Như vậy đường bay này sẽ phục vụ cho trên 51.000 lượt khách một năm.
Đài Loan và Đà Nẵng là những điểm đến yêu thích của khách du lịch trong những năm gần đây.
Lượng khách du lịch Đài Loan đến Việt Nam tăng 16% so với cùng kỳ năm trước.